Bãi rác thải nằm trong diện tích đất quy hoạch nghĩa trang thị trấn Phước An, huyện Drong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị và Môi trường Đức Tài quản lý trở nên quá tải, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Tuy nhiên, do trên địa bàn huyện không có bãi chứa rác thải nào khác nên hàng ngày công ty Đức Tài vẫn tiến hành thu gom rác thải.
Ở thị trấn Phước An và các xã lân cận trở về đổ ở đây, khiến cho lượng rác thải ngày một tăng lên.
Tràn vào cả khu nghĩa trang, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Trước đây bãi rác này chỉ phục vụ nhu cầu thu gom và xử lý rác thải của người dân thị trấn Phước An.
Đến năm 2015, Ủy ban nhân dân huyện Crong Park đã giao bãi rác này cho công ty Đức Tài quản lý và chịu trách nhiệm thu gom rác thải trên địa bàn huyện.
Do diện tích hố rác quá nhỏ, việc xử lý rác chủ yếu là trôn lấp để tự phân hủy nên không thể giải quyết hết.
Khiến hàng trăm tấn rác bị tồn đọng, rác đổ tràn ra cả đường đi.
Chí lấn sang cả khu vực nghĩa trang khiến người dân địa phương rất bức xúc.
Tôi là dân địa phương đây, gần đây là có mộ ngoại tôi, với lại là đây có bãi rác rất lớn, nói chung là người dân.
không chỉ ảnh hưởng đến nguyên liệu không chỉ ảnh hưởng đến nguyên liệu
Không chỉ ảnh hưởng đến môi trường mà nguồn nước của hàng trăm hộ dân sinh sống xung quanh bãi rác cũng bị ô nhiễm không thể sử dụng được.